Thành ủy Tp Hcm đã tổ chức gặp gỡ cán bộ cao cấp nghỉ hưu trên địa bàn thành phố.
Nhân dịp đầu năm mới 2019.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự.
Thay mặt lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong cho biết.
Năm 2018, với sự phấn đấu của cả hệ thống chính trị, sự đồng thuận của nhân dân.
Kinh tế xã hội của thành phố đã đạt được kết quả tích cực, toàn diện trên các lĩnh vực.
Cụ thể năm 2018, hầu hết các ngành đều tăng trưởng khá.
Tổng sản phẩm GRDP đạt 1,33 triệu tỷ đồng, ước tăng 8,9.
Chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 8,1%, thu hút đầu tư nước ngoài đạt 7,39 tỷ đô la Mỹ.
Thành phố đạt và vượt 18 trên 20 chỉ tiêu đề ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm khẳng định những kết quả đạt được trong năm hai nghìn mười.
Sẽ là cơ sở để thành phố bước vào năm hai nghìn.
Mười chín, tăng tốc thực hiện quyết liệt nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
Chuẩn bị Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Tại buổi gặp gỡ, các đại biểu đánh giá cao thành tựu thành phố đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời chia sẻ nhiều ý kiến, kiến nghị, đề xuất, góp phần xây dựng và phát triển thành phố.